Ngày 10 tháng 11, Viện Chiến lược Phát triển Bộ Kế hoạch và Đầu tư phối hợp với Cơ quan Phát triển Quốc tế Australia và Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam đã tổ chức hội nghị tham vấn ý kiến các đối tác phát triển của Việt Nam về dự thảo Chiến lược Phát triển Kinh tế Xã hội 10 năm 2020-2030. Đây là văn kiện quan trọng chuẩn bị cho Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng. Các đối tác phát triển đánh giá cao.
đây là văn kiện quan trọng chuẩn bị cho đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ mười ba của đảng
đây là văn kiện quan trọng chuẩn bị cho đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ mười ba của đảng